Thông tin mới nhất về vụ xe tải lao xuống vực sâu, 9 người thương vong.
Thời điểm xảy ra tai nạn, trời đêm tối, không có đèn chiếu sáng và sương mù dày đặc.
Hai bên đường cỏ mọc che khuất tầm nhìn.
Liên quan tới vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng, sáng ngày 9 tháng 2.
Lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo Cục Cảnh sát Giao thông cử đoàn công tác Phó Cục trưởng làm trưởng đoàn.
Phối hợp cùng công an tỉnh Gia Lai khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Một lãnh đạo công an huyện Đắk Đoa cho biết trên Zing News, lực lượng chức năng đang khám nghiệm hiện trường.
Theo nhận định ban đầu, tài xế có thể không quen đường nên khi đổ đèo đã khiến xe lao xuống vực hơn 70 mét.
Kết quả kiểm tra thiết bị giám sát hành trình tại trang Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho thấy.
Tốc độ lần cuối thiết bị giám sát hành trình ghi nhận lúc 00 h 53 phút 39 giây ngày 9 tháng 2 năm 2022 là 54 km trên giờ.
Ông Nguyễn Văn Hạnh, Phó Giám đốc Sở Giao thông và Vận tải Gia Lai cho biết.
Thời điểm xảy ra vụ tai nạn, trên xe có 9 người nhưng số người cho phép chở đối với phương tiện này chỉ có hai người.
Cụ thể, theo thông tin từ cơ quan chức năng, xe ô tô 81C 11125 là loại ô tô tải có mui, sản xuất năm 2014 tại Việt Nam.
Số người cho phép chở là hai chỗ ngồi, trọng tải cho phép là 16.000 kg, trọng lượng toàn bộ cho phép là 30.000 kg.
Theo nhận định của lực lượng chức năng Gia Lai, tại thời điểm xảy ra tai nạn.
Trời đêm tối không có đèn chiếu sáng và sương mù dày đặc.
Đoạn đường xảy ra tai nạn là mặt đường nhựa, rộng 4 mét, áp dụng lưu thông hai chiều.
Quanh co, độ dốc 10%, khúc cua ngoặt, hai bên đường cỏ mọc che khuất tầm nhìn.
Qua xác minh, tài xế Huỳnh Đức Nguyên sinh năm 1983.
Trú tại phường Chi Lăng, thành phố Pleiku, đã có giấy phép lái xe hạng C cấp từ năm 2019 và có giá trị đến năm 2025.
Như đã thông tin, theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Sáng ngày 9 tháng 2, ông Phan Hữu Hiếu, tránh.
Văn phòng Ban An toàn giao thông tỉnh Gia Lai cho biết.
Ban an toàn giao thông tỉnh và chính quyền địa phương huyện Đắc Đoa.
Đang khẩn trương khắc phục hậu quả tai nạn giao thông thảm khốc xảy ra lúc rạng sáng nay khiến 9 người thương vong.
Báo cáo nhanh của Ban An toàn giao thông tỉnh Gia Lai cho biết.
Khoảng 1 giờ sáng cùng ngày, ô tô tải BKS 81C 11125 do tài xế Huỳnh Đức Nguyên sinh năm 1983.
Thường trú tại 117/23 Nguyễn Chí Thanh, phường Chi Lăng.
Điều khiển từ hướng xã Hà Đông ra Đắc Sơ Mây, tự lao xuống vực bên phải theo hướng lưu thông.
Ông Hiếu cho biết vụ tai nạn giao thông đã khiến 6 người tử vong tại chỗ và 3 người khác bị thương.
Thủ tướng yêu cầu huy động tốt nhất về y tế cứu chữa nạn nhân vụ xe chở mì lao xuống vực sâu.
Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện yêu cầu huy động các điều kiện tốt nhất về y tế.
Để cứu chữa những nạn nhân bị thương trong vụ xe chở mì sắn lao xuống vực ở Gia Lai.
Theo công điện gửi các bộ công an.
Giao thông vận tải, y tế.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia và Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu huy động các điều kiện tốt nhất về y tế.
Để cứu chữa những nạn nhân bị thương trong vụ xe chở mì lao xuống vực ở Gia Lai.
Tổ chức thăm hỏi, động viên các gia đình nạn nhân trong vụ tai nạn.
Nội dung công điện cho biết vào lúc 1 giờ ngày 9 tháng 2 năm 2022.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng đối với xe ô tô tải chở mì sắn.
Mang biển kiểm soát 81C 11125 lao xuống vực sâu.
Hậu quả vụ tai nạn làm chết 6 người, người bị thương là 3 người.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn.
Thủ tướng Chính phủ đã gửi lời chia buồn tới các gia đình nạn nhân tử vong.
Động viên thăm hỏi các nạn nhân bị thương.
Phân công lãnh đạo Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
và lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông trực tiếp đến hiện trường vụ tai nạn.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân Gia Lai chỉ đạo giải quyết.
Khắc phục hậu quả, thăm hỏi, hỗ trợ, động viên nạn nhân và các gia đình tử vong trong vụ tai nạn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân, trưởng ban an toàn giao thông tỉnh Gia Lai.
Chỉ đạo các cơ quan, các đơn vị chức năng của tỉnh.
Huy động các điều kiện tốt nhất về y tế để cứu chữa những nạn nhân bị thương.
Đồng thời tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ động viên các gia đình nạn nhân tử vong.
Và các nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn.
Bên cạnh đó, tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát, xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật trật tự.
An toàn giao thông, khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân, xử lý nghiêm các tổ chức.
Các cá nhân vi phạm gây ra vụ tai nạn, có biện pháp xử lý nghiêm đối với lực lượng chức năng.
Tại địa phương khi để xảy ra tình trạng xe ô tô tải trở quá số người quy định.
Yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh Gia Lai khẩn trương điều tra.
Xác minh nguyên nhân, lưu ý kiểm tra vi phạm về việc trở qua số người quy định.
Đối với mọi phương tiện giao thông cơ giới đường bộ vi phạm về nồng độ cồn và chất ma túy.
Trong cơ thể lái xe để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Kể cả xử lý trách nhiệm của chủ xe và doanh nghiệp kinh doanh vận tải.
Khi để xảy ra tình trạng lái xe vi phạm.
Đặc biệt, phải có phương án tăng cường kiểm tra và xử lý vi phạm đối với xe chở khách.
Xe chở hàng hoạt động trong thời gian từ 21 h ngày hôm trước đến 5 h sáng ngày hôm sau.
Để có biện pháp chấn chỉnh kịp thời, không để xảy ra các sự việc tương tự.
Chiều ngày 9 tháng 2, ông Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Cùng đoàn công tác đã đến kiểm tra hiện trường và thăm hỏi các nạn nhân của gia đình bị nạn.
Trong vụ tai nạn giao thông thảm khốc làm 6 người tử vong tại Gia Lai.
Chưa hết bàng hoàng về vụ tai nạn, anh Wem, một trong ba nạn nhân bị thương.
Hiện đang cấp cứu tại bệnh viện kể lại giây phút sinh tử.
Từ sáng, tôi cùng những người thanh niên khác chuyên bốc vác mì khô lên xe tải.
Xong việc, anh em nghỉ một chút rồi lên xe chạy. Do quá mệt, tôi tranh thủ chợp mắt.
Đang lơ ngơ ngủ thì tôi nghe người la lớn, rồi chiếc xe lao mạnh xuống vực sâu.
Từ lúc đó tôi cũng ngất đi không biết chuyện gì xảy ra nữa.
Những người trên xe lúc đó cũng đa số là các lao động bốc vác mì như tôi.
Theo chính quyền địa phương, phần lớn các nạn nhân đều là lao động nghèo, đi làm thuê bốc vác mưu sinh.
Đoàn công tác cũng đến kiểm tra hiện trường vụ tai nạn giao thông.
Là vị trí trên tuyến đường liên xã đoạn xã Hà Đông đi Đắc Sơ Mây, huyện Đắc Đoa.
Có độ dốc khá lớn và khúc cua, một bên góc cua là khu vực rất sâu.
Cách địa điểm chiếc xe tải lao xuống vực khoảng 600 m.
Lực lượng chức năng đã đặt hai biển cảnh báo đường dốc 10% và cảnh báo khúc cua.
Khám nghiệm ban đầu cho thấy chiếc xe tải đã lao thẳng xuống vực với độ sâu khoảng 50 mét.
Đầu xe đã đâm vào một gốc cây cổ thụ lớn trước khi rơi xuống đáy vực.
Theo Đại tá Lê Văn Hà, Phó Giám đốc Công an tỉnh Gia Lai, qua kiểm tra hiện trường xác định.
Thời điểm gặp nạn trên xe ô tô có hai người ngồi trước, bên phụ và sáu người ngồi ở băng ghế sau cabin.
Đại tá Hà nói, qua kiểm tra, tài xế không có nồng độ cồn trong máu.
Tuy nhiên, với điều kiện thời tiết mùa này ở Tây Nguyên.
Nhất là các vùng đồi núi thì buổi đêm trời rất tối, sương mù dày đặc.
Trong khi đường hẹp, không có đèn chiếu sáng, đặc biệt là đoạn đường có độ dốc dài hơn 4 km.
Đây cũng có thể là nguyên nhân dẫn đến vụ tai nạn thảm khốc này.
Tại cuộc họp, ông Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Đánh giá cao công tác cứu hộ cứu nạn của lực lượng chức năng huyện Đắc Đoa và ngành chức năng tỉnh Gia Lai.
Ông Hùng nói thêm, đây là vụ tai nạn quá thảm khốc, mất mát quá nhiều.
Đề nghị cơ quan ban ngành quan tâm thăm hỏi, chia sẻ, động viên kịp thời đối với các gia đình bị nạn.
Đề nghị cơ quan điều tra nhanh chóng xác minh nguyên nhân của vụ tai nạn.
Nhất là trong điều kiện an toàn kỹ thuật của phương tiện, khối lượng hàng hóa chuyên trở.
Theo ông Hùng, qua quá trình khảo sát cho thấy tuyến đường nơi xảy ra vụ tai nạn thảm khốc quá dốc.
Nhiều khúc cua, nhiều vị trí đã xuống cấp.
Vì vậy, địa phương và các cơ sở ngành chức năng cần ưu tiên gắn các biển cảnh báo.
Rà soát các vị trí có nguy cơ xảy ra tai nạn, để từ đó có ngay các giải pháp để giảm thiểu tai nạn. Danh tính những nạn nhân trong vụ.
danh tính những nạn nhân trong vụ tai nạn
Mang Giang, tử vong. 3. Dương Văn Dũng, sinh năm 1984, thường trú tại Cốp Đô, Con Đong, Man Giang, tử vong. 4. Hờ Gu, sinh năm 1998, thường trú tại Cốp Đô, Con Đưng, Man Giang, tử vong.
Bùi Văn Tiện, sinh năm 1974, thường trú tại tổ dân phố 5, thị trấn Đắc Đoa, tử vong.
Phan Văn Tuấn, sinh năm 1990, thường trú tại thôn 1, Angun, Manjang, tử vong.
Wem, sinh năm 1999, thường trú tại Cốp Đô, Con Đơn, Mang Giang, bị thương.
Gun, sinh năm 1991, thường trú tại Khúc Đô, Con Đơn, Mang Giang, bị thương.
Nguyễn Tấn Vinh, thường trú tại thôn 1, An Yun, Man Giang, bị thương.